Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây, Sở Y tế vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc triển khai thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất cho quán bar, vũ trường và massage đi vào hoạt động ở vùng xanh.
Điều này cho thấy thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát dịch bệnh tốt và ngày càng bước nhanh cho công cuộc tiến tới cuộc sống bình thường mới.
Theo Sở Y tế, đơn vị này đã tổ chức họp với các chuyên gia y tế để lấy ý kiến về các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 cho các lĩnh vực hoạt động.
Qua đó, Sở Y tế đề xuất căn cứ 4 cấp độ dịch để cho hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như karaoke, vũ trường, quán bar, massage.
Internet, trò chơi điện tử.
Làm đẹp và các cơ sở khác do địa phương quy định.
Dịch vụ làm tóc bao gồm cắt tóc, bán hàng rong, vé số dạo, tổ chức hoạt động tập trung trong nhà và ngoài trời.
Trong đó, Sở Y tế đề xuất cho dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar, massage, internet, trò chơi điện tử, làm đẹp và các cơ sở khác do địa phương quy định được hoạt động ở khu vực đạt nguy cơ cấp 1, vùng xanh.
Điều kiện là người làm việc phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Người tham gia cũng phải được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc là F0 khỏi bệnh hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Ở địa bàn có nguy cơ dịch cấp độ 2 và 3, các dịch vụ trên cũng được phép hoạt động nhưng không quá lần lượt 50% và 25% công suất.
Người làm việc và người tham gia cũng phải đủ điều kiện như ở địa bàn cấp 1.
Riêng khu vực có nguy cơ dịch cấp 4, các dịch vụ nguy cơ cao như trên không được hoạt động.
Đối với các cơ sở làm tóc, bao gồm cắt tóc, ngành y tế đề xuất cho phép hoạt động ở các khu vực có nguy cơ cấp 1.
Với điều kiện người làm việc phải tiêm đủ liều vaccine hoặc F0 khỏi bệnh.
Tại các địa bàn cấp 2, 3 và 4, dịch vụ này cũng được hoạt động nhưng không được quá lần lượt 75%, 50% và 25% công suất.
Người làm việc cũng phải tiêm đủ liều vaccine hoặc F0 khỏi bệnh.
Sở Y tế thành phố cũng đề xuất bán hàng rong và vé số dạo được hoạt động ở các địa bàn có nguy cơ dịch cấp 1 và cấp 2.
Ở địa bàn cấp 3, ngành y tế đề nghị cho hai loại hình này được trở lại kinh doanh.
Nhưng kèm điều kiện người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Riêng ở khu vực có nguy cơ cấp 4, không được bán hàng rong và vé số dạo.
Với hoạt động tập trung đông người trong nhà và ngoài trời.
Ngành y tế đề xuất không hạn chế số lượng ở khu vực đạt nguy cơ dịch cấp 1.
Địa bàn cấp 2, 3 và 4 được tổ chức hoạt động trong nhà và ngoài trời nhưng không quá lần lượt 75%, 50% và 25% sức chứa.
Điều kiện tổ chức là người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh được mở cửa trở lại, hoạt động ăn uống tại chỗ đã cho phép đi vào hoạt động.
Thế nhưng một số chuỗi cửa hàng thực phẩm và đồ uống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa mở bán tại chỗ đồng loạt ở toàn bộ chi nhánh.
Tìm hiểu nguyên nhân là do gặp khó khăn về nhân sự cũng như khâu chuẩn bị.
Những quy trình phòng chống dịch COVID-19 cũng đã ít nhiều tạo ra rào cản cho phía các doanh nghiệp.
Trong khi một số chuỗi thực phẩm đồ uống F&B như Trung Nguyên Legend và Trung Nguyên E-Coffee.
Chuỗi trà sữa Gong Cha đã mở cửa toàn bộ các chi nhánh.
Thì một số chuỗi F&B lớn khác lại đang thận trọng trong việc mở lại cửa hàng bán tại chỗ.
Vì khó khăn về nhân sự, công tác chuẩn bị.
Thận trọng trong việc mở cửa lại, toàn bộ cửa hàng thuộc hai hệ thống Trung Nguyên Legend và Trung Nguyên E-Coffee. 20.
Cửa hàng thuộc chuỗi trà sữa Gong Cha cũng đã mở cửa đón khách trở lại.
Dù chỉ được phục vụ 50% công suất.
Theo ghi nhận của chúng tôi, lượng khách tại các điểm bán thưa thớt, khách chủ yếu vẫn mua mang về.
Đại diện Tập đoàn Trung Nguyên cho biết đã mở cửa đón khách tại chỗ.
Nhưng việc chỉ được phục vụ 50% công suất cùng nhiều điều kiện phòng dịch khác.
Ít nhiều đã tạo ra các rào cản cho phía doanh nghiệp.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, đây là điều cần thiết để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Và tạo sự thích ứng dần khi sống chung với dịch.
Hơn nữa, chúng tôi sẽ coi đây là cơ hội để đẩy mạnh.
Việc ứng dụng công nghệ, nhanh chóng thích nghi và chuyển đổi phương thức kinh doanh mới.
Đại diện doanh nghiệp nói.
Doanh nghiệp này cũng cho hay đã chuẩn bị đầy đủ các biện pháp phòng dịch gồm quét mã QR code.
Toàn bộ nhân viên làm việc tại các cửa hàng đều có thẻ xanh.
Xét nghiệm định kỳ theo yêu cầu của cơ quan nhà nước.
Điều này góp phần vào việc đảm bảo an toàn cho khách hàng khi sử dụng dịch vụ ở quán.
Chúng tôi yêu cầu khách quét mã QR, khai báo y tế trước khi vào cửa hàng.
Và khách hàng hợp tác vui vẻ để đảm bảo an toàn trong khi dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đại diện Tập đoàn Trung Nguyên cho biết.
Trong khi đó, nhiều chuỗi cà phê vẫn còn khá dè dặt khi chỉ mở thí điểm vài cửa hàng.
Như chuỗi Starbucks, The Coffee House, Cộng Cà phê hay Coffee Bike.
Nguyên nhân được đại diện chuỗi Coffee Buy cho rằng nếu cố quay về trạng thái hoàn toàn bình thường như trước.
Sẽ rất mạo hiểm bởi thực tế số ca nhiễm COVID-19 đã giảm nhưng vẫn ở mức cao.
Vị này cho rằng người làm kinh doanh hay ở.
Bất cứ ngành nghề nào đều cần chung tay chống dịch.
Trong khi đó, The Coffee House cho biết đơn vị này đang tập trung mở rộng các mô hình mới.
Và việc bán mang về vẫn ổn định.
Còn mở cửa đón khách trực tiếp, phía doanh nghiệp chưa vội mở đồng loạt, vị đại diện này cho hay.
Còn đại diện Starbucks Việt Nam lại thông tin, ngay sau khi nhận được thông tin các cơ sở kinh doanh.
Được mở bán tại chỗ trở lại từ hôm 28 tháng 10.
Thì hiện tại các chi nhánh tại Thành phố Hồ Chí Minh đang gấp rút chuẩn bị cho việc mở bán tại chỗ.
Do các cửa hàng của chúng tôi.
Cũng phải liên hệ địa phương để kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trước khi mở bán trở lại.
Do đó chưa thể mở hết đồng loạt ở các chi nhánh.
Đại diện Starbucks lý giải việc doanh nghiệp đang dè dặt trong việc mở cửa tất cả các chi nhánh.
Chuỗi nhà hàng ăn uống cũng từng bước mở cửa.
Không chỉ các cơ sở kinh doanh thức uống mà ngay cả các chuỗi nhà hàng, quán ăn lớn.
Tại tp hcm cũng đang thận trọng tính toán ngày mở cửa đón khách ăn tại chỗ trở lại.
Trước tình hình dịch bệnh còn nhiều phức tạp.
Với hai nhà hàng lớn.
Tại quận 10 và quận 3, Lobster Bay cũng bày tỏ sự thận trọng khi mở cửa bán tại chỗ.
Khi doanh nghiệp này vẫn đang chờ đợi hướng dẫn cụ thể của địa phương về vấn đề mở bán.
Dù đã nắm được thông tin tp hcm cho phép hàng quán phục vụ khách tại chỗ.
Đại diện thương hiệu cho biết nếu nhận công văn chính thức.
Nhà hàng cũng phải mất thêm 3 đến 5 ngày mới có thể quay trở lại.
Để mở bán trực tiếp suôn sẻ, chúng tôi phải có đủ nhân viên và thêm thời gian dọn dẹp.
Sửa sang không gian quán, nhà hàng Lobster Bay nói.
Chuỗi nhà hàng lẩu.
Băng chuyền Kichi Kichi tại thành phố Hồ Chí Minh cũng thông báo từ ngày 29 tháng 10.
Tất cả nhà hàng tại tp hcm sẽ mở cửa đón khách trở lại.
Ngoại trừ 5 nhà hàng tại một số quận sẽ mở cửa sau một tuần nữa.
Hay chuỗi Pizza 4P, sau một ngày chuẩn bị nhân sự cũng như các điều kiện phòng dịch.
Đã gửi thông báo tới khách hàng mở cửa bán tại chỗ từ 17 giờ ngày 28 tháng 10 ở 7 chi nhánh.
Các chi nhánh còn lại sẽ mở dần tới 30 tháng 10.
Trong khi đó, đại diện công ty QRS Việt Nam.
chuỗi sản phẩm
Hữu các thương hiệu đình đám như Pizza Company, Aka House, Holy Crab cho biết.
Các chi nhánh sẽ hoạt động trở lại từ 28 tháng 10.
Vị này cũng thẳng thắn thừa nhận một số cơ sở không đủ nhân sự nên chỉ hoạt động cầm chừng.
Bên cạnh đó, đại diện của các chuỗi nhà hàng cũng thắc mắc về quy định liệu có được đón khách.
Là trẻ em dưới 18 tuổi hay không khi quy định vẫn không nói rõ?
Thành phố Hồ Chí Minh đang ngày càng năng động, liên tục có những động thái mở cửa các hoạt động cộng đồng.
Để sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Nhưng không vì thế.
Mà mọi người có thể lơ là các quy tắc phòng chống dịch COVID-19.
Bởi đây là dịch bệnh hết sức nguy hiểm, lây lan rất nhanh với những diễn biến phức tạp.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị đừng quên đăng ký kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.